Từ tháng 9 năm 2014 tại bản Tìa Dình C, xã Tìa Dình, huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên.
Xuất hiện vết nứt dài hàng trăm mét trên núi gây rạn nứt sụt lún nền đất, hư hỏng nhà cửa.
Trạm y tế xã và uy hiếp cuộc sống của hàng chục hộ dân.
Đầu tháng 9 năm 2018 vừa qua, sau những trận mưa lớn, vết nứt trên núi tiếp tục phát triển.
Tạo thành cung trượt dài hơn 1 km, khiến cho tình trạng nguy hiểm càng trầm trọng hơn.
Hiện tại sự an toàn của dân bản đang bị đe dọa ở mức báo động.
Đây là nhà của gia đình chị Thào Thị Pà, có vô số những vết nứt, gãy, sụt lún xuất hiện ở khắp nơi.
Mỗi vết nứt có miệng rộng từ 20 đến 30 cm, sâu gần 2 mét.
Gia đình chị sống trong hoang mang và lo lắng đã nhiều ngày qua. Bây giờ thì cái nhà cứ sợ như thế này thôi. Ừ, thì không dám ở rồi, lúc trời mưa thì nó không dám ở, nó đi ngủ ở van thôi. Ừ, cả nhà thì trời nắng thế này thì cũng ở tạm nhưng mà.
Chung cảnh ngộ, gia đình ông Giàng Già Lềnh cũng xuất hiện những vết nứt dài hàng chục mét.
Chạy từ sân qua nhà gây sụt lún nền.
Nhiều năm trước, ông Lềnh đã đổ vữa vào để chuột và rắn không chui vào làm tổ.
Nhưng nay vết nứt lại to rộng hơn và sụt lún làm căn nhà bị nghiêng.
Máy trộn mà to thì tôi phải cần cái đèn pin để.
Đấy, cứ ra ngoài đường ngó ai ăn này rồi là.
Xem tình hình thế nào, có thể là tiến động đến nọ tới kia thì mình hô hô anh em.
Còn tại trường phổ thông dân tộc bán chú tiểu học Tìa Dình.
Nơi có gần 460 học sinh đang theo học.
Đầu tháng 9 vừa qua, sự nứt gãy sụt lún đã làm nền nhà của 8 phòng học bị sụt lún.
Khung sắt của một số phòng học bị gãy, biến dạng có nguy cơ sụp đổ.
Hiện tại bây giờ nhà trường đang gặp rất nhiều khó khăn.
Phải dồn các lớp lại, hơn nữa là phải cho các cháu học ở tạm thời ở các nhà ăn, nhà kho.
Rất tạm bợ, ảnh hưởng không nhỏ đến chất lượng giáo dục.
Đề nghị với các cấp ủy Đảng, chính quyền sẽ quan tâm và sẽ chọn cái địa điểm mới.
Để chuyển giường lên vị trí an toàn hơn.
Trụ sở Ủy ban nhân dân xã Tìa Dình, nơi làm việc hàng ngày của gần 30 cán bộ, viên chức.
Và hàng trăm lượt người dân đến liên hệ, giải quyết công việc.
Cũng xảy ra rạn nứt nền sân và trụ sở có hiện tượng bị nghiêng ra phía sau. Quá trình thực hiện mà vận.

Đến nay vẫn chưa có một kết luận chính thức từ phía cơ quan chức năng.
Về nguyên nhân vết nứt dài trên núi và sự biến động kết cấu địa chất phía dưới.
Gây nên sụt lún nền nhà của dân bản.
Huyện Điện Biên Đông đã đề nghị và chờ các sở ban ngành vào kiểm tra.
Thống nhất tham mưu để đề xuất Ủy ban nhân dân tỉnh Điện Biên phương án xử lý.
Lý.